Cũng nhân dịp kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, Đại sứ quán Việt Nam tại Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào đã phối hợp với các cơ quan liên quan.
Tổ chức lễ dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ Việt Nam và Lào tại khu di tích Liên quân chiến đấu Lào Việt ở bản Cơn, huyện Tụ La Không, tỉnh Viêng Chăn.
Khu di tích được xây dựng tại địa điểm xảy ra trận đánh của Liên quân chiến đấu Lào Việt ngày 22 tháng 6 năm 1946, tiêu diệt cứ điểm Bản Cơn.
Trong không khí tĩnh lặng, trang nghiêm của buổi lễ, các đại biểu đã cùng dâng vòng hoa, thắp nén hương thơm, tỏ lòng kính trọng và biết ơn sâu sắc đối với sự hy sinh anh dũng của các anh hùng, liệt sĩ trong cuộc kháng chiến chống kẻ thù, vì nền độc lập tự do của hai dân tộc Việt Nam và Lào.